Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, Sở Du lịch và Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ tư năm 2017 với chủ đề Duyên dáng áo dài.
Phần chính của đêm khai mạc là chương trình Tinh hoa áo dài Việt với sự tham gia của các vị lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các đại diện lãnh sự quán 16 nước tại tp Hcm.
Đây là chương trình nghệ thuật mở màn cho lễ hội năm nay với sự xuất hiện của bộ sưu tập áo dài.
Do các nhà thiết kế nổi tiếng gắn bó lâu năm với áo dài Việt.
Bên cạnh đó, khán giả sẽ cảm nhận rõ hơn nét duyên dáng của tà áo Việt xưa và nay.
Qua các tiết mục biểu diễn ca mối nhạc dân tộc đặc sắc cùng những tiết mục ca mối nhạc nghệ thuật tương tác.
Giới thiệu các bộ sưu tập áo dài của nhà thiết kế Sĩ Hoàng, Minh Hạnh, Liên Hương, Võ Việt Hùng, nghệ nhân áo dài Lan Hương.
Chương trình đã góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống độc đáo của trang phục dân tộc.
Nuôi dưỡng tình yêu của người dân thành phố với chiếc áo dài, tạo điểm nhấn thu hút du khách quốc tế đến thành phố.
Sau 3 mùa tổ chức, đến nay cuộc thi duyên dáng áo dài ngày càng khẳng định vai trò là một trong những hoạt động hấp dẫn.
Trong chuỗi các sự kiện lễ hội trong năm, thu hút đông sự quan tâm của người dân thành phố.